Còn tại tỉnh Hải Dương, Công an thị xã Chí Linh đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Khẩn trương điều tra vụ án mạng xảy ra tại số nhà 14 Lý Thường Kiệt, phố Hùng Vương, phường Sao Đỏ, thị xã Chí Linh vào đêm ngày hôm qua.
Vụ việc được người dân và công an thị xã Chí Linh phát hiện vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 6.
Tại hiện trường, chị Bùi Thị Hương, sinh năm 1977, bị chết trong tình trạng một vết đâm tại ức và cổ tay.
Chồng là anh Trần Văn Chiến, sinh năm 1974, bị chết trong tình trạng treo cổ.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết, trước đó vào ngày 29 tháng
Tại hai vợ chồng đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau. Công an thị xã Chí Linh và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang khẩn trương điều tra làm rõ.